Ngày 13 tháng 5, thành phố Hà Nội ghi nhận 495 trường hợp mắc Covid-19.
Một số quận huyện của Hà Nội ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 88, Đông Anh 73, Long Biên 46, Nam Từ Liêm 30, Hoàng Mai 28.
Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 12 tháng 5 đến 18 h ngày 13 tháng 5, thành phố ghi nhận 495 ca mắc COVID-19.
Bệnh nhân mắc mới tại 136 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện của Hà Nội ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 88, Đông Anh 73, Long Biên 46, Nam Từ Liêm 30, Hoàng Mai 28.
Như vậy, số ca mắc Covid-19 tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16.
ngày hai mươi bốn tháng bảy đến nay là một năm trăm ba mươi chín hai trăm hai mươi sáu ca
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.594.942 ca.
Tổng cộng số người tử vong do Covid-19 tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.336 trường hợp.
Thưa quý vị, sau khi Việt Nam dừng khai báo y tế với người nhập cảnh.
Và dừng khai báo y tế nội địa, Bộ Y tế đã đề xuất phương án dừng xét nghiệm COVID-19 trước khi nhập cảnh.
Các chuyên gia cho biết tình hình dịch bệnh ở Việt Nam đã ổn định và không có nguy cơ xuất hiện các biến chủng mới trên thế giới.
Vì vậy có thể ngừng xét nghiệm đối với khách nhập cảnh.
Ngày 13 tháng 5, Bộ Y tế vừa lấy ý kiến của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị.
Về việc tạm dừng yêu cầu xét nghiệm COVID-19 đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, cơ bản nhận được sự đồng thuận từ các đơn vị.
Thực tế, đề xuất này đã được giới chuyên môn đặt ra từ trước đó khi khách quốc tế đang trở lại Việt Nam sau thời gian đóng băng vì COVID-19.
Theo Phó Giáo sư Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, cho đến hiện tại còn rất ít quốc gia cần kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trước khi nhập cảnh.
Ông phân tích hai lý do chính.
Thứ nhất, dịch bệnh đã thuyên giảm trên toàn cầu và số quốc gia áp dụng chính sách Zero COVID-19.
Đang đếm trên đầu ngón tay.
Thứ hai, về mặt khoa học, giá trị của test COVID-19 rất hạn chế trong giai đoạn này.
Giờ với test nhanh và 72 giờ với PCR hoàn toàn chỉ để tham khảo.
Phó giáo sư Hiếu thẳng thắn bày tỏ.
Chính vì vậy, quy định vẫn cần phải test COVID-19 trước khi nhập cảnh vào Việt Nam đã làm khó cho người dân và khách quốc tế đến Việt Nam.
Đồng thuận với Bộ Y tế, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Tình hình COVID-19 ở Việt Nam đã ổn.
Và không có nguy cơ xuất hiện biến chủng nguy hiểm trên thế giới.
Do đó, ngừng xét nghiệm với khách nhập cảnh là hoàn toàn hợp lý.
Thạc sĩ, bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch phân tích.
Hiện nay, trên bảng phân loại SIG, bốn nhóm biến chủng của SARS-CoV-2.
Nhóm biến chủng đáng lo ngại chỉ có Omicron, không còn Delta.
Nhận định chung đến giờ này cho thấy Omicron chỉ gây ra các triệu chứng về đường hô hấp trên.
Không gây biến chứng nhiều như chủng Delta trước đây.
Trước đó, Phó giáo sư Nguyễn Lân Hiếu từng chia sẻ về trải nghiệm tại sân bay Changi, Singapore.
những ngày đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Một số du khách sau khi chờ 3 đến 4 giờ đành phải hủy vé chuyến bay từ Singapore.
Đến thành phố Hồ Chí Minh vào phút chót vì không thể hoàn thành thủ tục test nhanh ở sân bay Changi.
Nguyên nhân là do, theo quy định của Việt Nam, du khách cần có giấy xét nghiệm âm tính COVID-19.
Bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ hoặc 24 giờ đối với test nhanh.
Quy định trên ít nhiều đã làm khó khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Vì vậy, với việc bỏ quy định test COVID-19 trước khi nhập cảnh vào Việt Nam không chỉ dễ dàng hơn.
Trong khâu nhập cảnh mà còn là cơ hội để ngành du lịch phục hồi sau nhiều năm vất vả vì Covid-19.
Không chỉ ngành du lịch mà ngành dịch vụ và các ngành liên quan cũng có thể vực dậy.
Khi Việt Nam đón nhiều du khách quốc tế hơn.
Mong rằng đề xuất của Bộ Y tế sớm được thông qua.
Tiếp theo đây, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với một số tin tức quốc tế.
Vào ngày 12 tháng 5, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố các số liệu và cho biết.
Tổng số các ca bệnh tử vong do COVID-19 đã vượt quá 2 triệu ca.
Riêng Mỹ, các ca tử vong đã chiếm hơn 1 triệu ca.
Văn phòng châu Âu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 5 công bố báo cáo cho biết.
Số ca tử vong do COVID-19 tại châu lục này đã vượt 2 triệu ca, lên 2.003.000.
Trong khi số ca lây nhiễm trong đại dịch này.
Đã lên tới 218 triệu ca, tương đương 42% tổng số ca mắc trên toàn thế giới.
Trong báo cáo này, WHO châu Âu nhấn mạnh, mặc dù số ca lây nhiễm mới đang giảm trong khu vực.
Virus SARS-CoV-2 gây đại dịch vẫn là một loại virus gây chết người.
Đặc biệt với những người chưa được tiêm chủng và dễ bị tổn thương về mặt lâm sàng.
Theo trang thống kê Worldometer.info, toàn thế giới có hơn 519 triệu ca mắc.
Trong đó, Mỹ, Ấn Độ và Brazil là ba nước có số ca mắc cao nhất thế giới.
Với tổng số ca mắc tại ba nước này vào khoảng 158 triệu ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Mỹ cũng đã vượt 1 triệu ca hồi đầu tuần.
WHO châu Âu kêu gọi người dân hành động ngay lập tức và kiên trì với các biện pháp chống dịch trên nhiều mặt trận.
Cụ thể là tiếp tục bảo vệ những người dễ bị tổn thương, tiếp tục theo dõi sự lây lan và đột biến của virus.
Đảm bảo hệ thống y tế sẵn sàng ứng phó với bất cứ tình huống của dịch bệnh.
Và giải quyết những tác động lâu dài của dịch.
Vâng, 2022 là năm thứ ba mà chúng ta biết đến và sống chung với đại dịch.
Nhiều triệu liều vaccine đã được tiêm, Covid-19 cũng đã không còn là điều quá đáng sợ đối với mỗi người dân nữa.
Dẫu vậy, sự kéo dài của dịch kéo theo nhiều hệ lụy tiêu cực đối với nhóm đối tượng là trẻ em.
Bởi đã có tới hơn 4.300 trẻ em mồ côi vì đại dịch.
Và hội thảo được tổ chức sáng ngày 13 tháng 5 do Ban Tuyên giáo Trung ương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đại diện Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc.
Tại Việt Nam thực hiện.
Bà Vũ Thị Kim Thoa, Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Theo báo cáo của các sở lao động thương binh và xã hội trên toàn quốc.
Tính đến tháng 2 năm 2022, cả nước có 4.335 trẻ em mồ côi do COVID-19.
Theo bà Thoa, thống kê của Bộ Y tế cho thấy có gần 20% tỷ lệ người mắc COVID-19.
Ở độ tuổi dưới 18, tương đương gần 500.000 trẻ.
Bà Thoa cho biết, dịch COVID-19 đe dọa sự sống còn và sức khỏe dinh dưỡng.
Của trẻ em trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư.
Số ca nhiễm trên cả nước tăng cao, trong đó có nhiều trẻ em bị nhiễm.
Và tiếp xúc gần với người nhiễm, đe dọa đến tính mạng các em.
Đại dịch làm gián đoạn học tập và làm gia tăng bất bình đẳng.
Trong tiếp cận nền giáo dục chất lượng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Trương Trọng Nghĩa, đại dịch COVID-19 kéo dài.
Tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống xã hội, trong đó trẻ em là nhóm đối tượng.
Dễ tổn thương nhất, cần được can thiệp bảo vệ, chăm sóc, giáo dục.
Nhiều trẻ em mắc COVID-19 phải cách ly tập trung, nhiều em là trẻ mồ côi do đại dịch.
Đại dịch khiến trẻ em phải tạm dừng đến trường do giãn cách xã hội.
Việc tiếp xúc nhiều, lạm dụng với Internet và các mạng xã hội.
Đã gây ra những hệ lụy tiêu cực.
Từ thực tế trên, ông Nghĩa yêu cầu đại biểu tập trung làm rõ những khó khăn.
Hạn chế và thách thức của công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, đặc biệt là xác định các nhiệm vụ.
Giải pháp để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước nhằm tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em trong thời gian tới.
Trẻ em như búp trên cành, biết ăn ngủ, biết học hành là ngoan.
Đó là hai câu thơ chan chứa tình yêu thương của Bác Hồ kính mến.
Trẻ em còn là tương lai của đất nước, vì vậy mỗi gia đình hãy chăm sóc.
Các con cháu của mình thật kỹ càng, trao cho các em nhỏ thêm nhiều tình yêu thương.
Để bù đắp cho những thiệt thòi mà đại dịch gây ra với con trẻ các cha mẹ nhé.